Chùm buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh tức 10 Tường và 4 đồng phạm đã được Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vào sáng ngày hôm qua.
Cùng về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Theo cáo trạng vào ngày 24 tháng 6 năm 2019, tại khu vực vành đai biên giới Rạch Trắc Di thuộc phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Lực lượng chức năng phát hiện bốn đối tượng trên thuyền chạy hướng từ Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng, bốn đối tượng cập vào bờ rồi chạy về phía Campuchia, ném lại một túi ni lông bên trong có 470.000 đô la Mỹ, tương đương gần 11 tỷ đồng.
Đến ngày 6 và 9 tháng 7 năm 2021, hai đối tượng Phạm Thanh Sang, Hồ Tuấn Linh ra đầu thú. Hai đối tượng còn lại là Nguyễn Văn Lê và Nguyễn Văn Minh.
Bị bắt trong vụ án buôn lậu 51 kg vàng xảy ra vào tháng 10 năm 2020.
Qua điều tra, bốn đối tượng khai nhận được trả tiền công để tham gia vận chuyển hàng hóa và tiền tệ cho Hạnh từ Campuchia về Việt Nam.
Riêng bị cáo Hạnh không thừa nhận hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra có đủ căn cứ xác định bị cáo Hạnh là người chỉ đạo 4 bị cáo còn lại vận chuyển trái phép số tiền trên từ về Việt Nam.
Diễn biến phiên tòa sẽ được cập nhật trong các bản tin sau.
Nhóm hai đối tượng cướp giật và trộm cắp tài sản vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang bắt giữ.
Hai đối tượng bị bắt là Lương Văn Hùng trú tại thành phố Bắc Giang và Nguyễn Văn Trung trú tại huyện Việt Yên.
Chiều tối ngày 29 tháng 1, cả hai áp sát xe máy, cướp túi xách của nạn nhân di chuyển trên đường thuộc phường Trần Phú.
Bên trong có một điện thoại di động và tiền mặt, tổng trị giá tài sản khoảng 15 triệu đồng.
Trung khai nhận là chủ mưu gây ra vụ cướp tài sản nói trên.
Ngoài ra, đối tượng này đã cùng với ba người khác thực hiện trót lọt hai vụ trộm cắp tài sản và một vụ cướp giật tài sản.
Cháy lớn xảy ra tại thôn Khe Gầy, xã Tân Hương, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã làm 4 người bị thương nặng.
Thiêu dụi ngôi nhà cùng toàn bộ tài sản.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 21 h ngày 15 tháng 2 tại nhà ông Ninh Văn Vi, khiến ông Vi và ba người trong nhà bị bỏng.
Thiêu dụi căn nhà gỗ, hơn 90 triệu đồng tiền mặt cùng toàn bộ tài sản, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 200 triệu đồng.
Nguyên nhân vụ cháy được xác định là do chập điện.
Thưa quý vị, suốt 2 năm nay Covid-19 đã khiến trường học khắp nơi trên thế giới phải chuyển trạng thái sang học trực tuyến.
Tuy nhiên, khi mà độ phủ vaccine đủ lớn thì mở cửa trường học.
Là một xu hướng chung. Vào tuần tới, địa phương cho học sinh dừng đến trường trong thời gian dài và với quy mô lớn nhất cả nước là thành phố Hà Nội cũng sẽ cho học sinh trở lại trường.
Tuy nhiên, cùng với niềm vui thì các bậc phụ huynh cũng có nhiều lo lắng khi các nhà trường không tổ chức học bán trú.
Ngày 10 tháng 2 vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã đồng ý cho phép các trường ở địa bàn các xã thị trấn của 18 huyện thị xã.
Có mức độ dịch ở cấp độ 1 và cấp độ 2, tổ chức cho học sinh các khối từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường học.
Tập sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng chống dịch COVID-19. Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường.
Chỉ tổ chức dạy học trực tiếp một buổi một ngày, không tổ chức bán trú, căng tin ăn uống trong trường.
Yêu cầu này cũng được áp dụng đối với các trường đang tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 trên địa bàn thành phố. Chúng tôi cả bố cả mẹ đi học và đi làm cả ngày mà sắp xếp được cái thời gian để đưa đón con rất là vất vả. Theo ý kiến của tôi, thành phố đã cho các con trở lại trường học.
Thì cái việc học một buổi hay là hai buổi thì cái nguy cơ lây nhiễm Covid nó cũng không khác nhiều lắm.
Đối với học sinh năm nay thì học online nhiều rồi.
Đấy, cho nên là bây giờ học một buổi thì học sinh thứ nhất là sẽ không có thời gian để ôn tập củng cố kiến thức.
Thứ hai là học sinh học một buổi nó sẽ bị căng cứng.
Kiểu như là bình thường học 2 buổi thì chỉ học 4 tiết trên tuần thôi.
Thế nhưng học một buổi trên ngày đấy thì học sinh sẽ phải học 5 tiết, 6 tiết.
Không chỉ riêng Hà Nội.
Hiện 100% các tỉnh thành đều đã có kế hoạch đưa học sinh các bậc từ mầm non đến trung học phổ thông đi học trở lại.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, có những trường đã khảo sát ý kiến phụ huynh về việc học bán trú.
Như trường tiểu học Hòa Bình, quận 1 hay trường tiểu học An Khánh, quận Thủ Đức.
90% phụ huynh đồng ý cho con học bán chú.
Rõ ràng đây là nhu cầu chính đáng của các gia đình.
Vâng, có thể thấy để đưa học sinh quay trở lại trường học thì đã là quyết tâm rất lớn của chính phủ, Bộ Y tế và ngành giáo dục.
Mỗi một bước đi đều được quyết định thận trọng, phù hợp với bối cảnh dịch bệnh của từng địa phương.
Vậy thì ở góc độ y học, việc đưa học sinh quay trở lại trường học cần đảm bảo các yếu tố phòng dịch như thế nào?
Và nên hay là không nên tổ chức học bán trú.
Sau đây mời quý vị cùng lắng nghe cuộc trao đổi của chúng tôi đối với Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp.
Sự kiện y tế công cộng. Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã dành thời gian cho chương trình Vấn đề và Chính sách.
Vâng thưa ông, như vậy là học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 18 huyện thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thì cũng đã được quay trở lại trường học sau một thời gian nghỉ rất là dài.
Vậy ông đánh giá như thế nào về quyết định này?
Khi mà ở Hà Nội thì cái số ca nhiễm trong cộng đồng vẫn còn khá là cao ạ.
Vâng, như tôi vẫn nói.
Trẻ học sinh.
Trong thời gian vừa qua thì đã ở nhà quá dài.
Và nếu như trẻ mà không đi học.
Trẻ không những bị khiếm khuyết về các cái kiến thức.
Trẻ còn có thể khiếm khuyết về vấn đề phát triển.
Thể chất và tinh thần.
Ví dụ như là trẻ mà bị trầm cảm.
Trẻ mắc các bệnh không lây nhiễm.
Thế rồi trẻ bị nghiện game, vân vân.
Thế và nếu như những cái trẻ mà đầu cấp.

Mẫu giáo mầm non.
Trẻ chậm tương tác với xã hội.
Nghĩa là bởi vì trẻ không có cái sự giao tiếp.
Giữa các trẻ với nhau.
Giữa trẻ với các cái cô giáo, vân vân.
Thế và hiện nay thì chúng ta đã chuyển.
Từ cái việc.
Không zero covid.
Nghĩa là chấp nhận có những cái ca mắc ở.
Trong cộng đồng.
Thế ở đây trong cái việc mà đi học.
Chúng ta cũng chấp nhận.
Cái việc mà có.
Có.
Cái trường hợp mắc.
Ở trong các cái trường học.
Bên cạnh đó thì.
Chúng ta cũng phân tích những cái rủi ro.
Của cái việc đi học.
Với cái việc ở nhà.
Thì ở nhà trẻ cũng lây.
Và trong vừa qua.
Thì công an vừa qua là.
Rất nhiều trường hợp trẻ em.
Lây do cái yếu tố gia đình.
Do bố mẹ.
Rồi cho thành viên gia đình đi ra ngoài.
Về lây nhiễm ở trẻ.
Cái thứ hai.
Chúng ta so sánh cái rủi ro.
Giữa cái việc đi học.
Và cái việc ở nhà thì.
Tôi cho rằng là cái việc.

Là cái việc cần thiết.
Chưa kể rằng là cái năng lực.
Phòng chống dịch bệnh ở nhà trường.
Tốt hơn.
Thế rồi với các cái vấn đề về.
Ý thức phòng bệnh của cha mẹ.
Cũng đã tốt hơn trước.
Vâng, và trong những ngày vừa qua.
Thì chúng ta cũng có thể nhìn thấy.
Cái tâm trạng háo hức của.
Phụ huynh học sinh.
Rồi cả các thầy cô giáo.
Khi mà được quay trở lại trường học.
Tuy nhiên thì cũng có một vấn đề.
Đó là khi mà chúng ta.
Chỉ quyết định là học một buổi.
Thì rất là nhiều phụ huynh.
Cũng như là các thầy cô giáo cũng khá là trăn trở.
Vậy theo ông, cái việc học một buổi một ngày thì khác như thế nào?
So với việc chúng ta học cả ngày ở trường ạ?
Nhiễm Covid 19 là rõ ràng là có cái sự tiếp xúc.
Giữa cái người nhiễm và cái người lành.
Và như vậy là cũng là tiếp xúc giữa cô giáo.
Hoặc là giữa tiếp xúc giữa học sinh chẳng hạn.
Mà bị F0 mà lây sang các cái cháu khác.
Bị nhiễm bệnh.
Thế thì rõ ràng là khi học một buổi.
Thì cái thời gian tiếp xúc nó ít hơn.
Thì cái cơ hội đứng về thời gian.
Thì nó cũng là cơ hội ít hơn.
Nhưng chúng ta phải phân tích rằng là.
Hiện nay các cháu ở nhà.
Các cháu cũng có khả năng nhiễm bệnh.
Như tôi nói ở phần trên.
Và nếu như không quản lý không tốt.
Thì nếu như ở nhà trường.
Mà chúng ta thực hiện tốt các biện pháp phòng bệnh.
Thì ở trường cả ngày chưa chắc bị rủi ro.
Nhiễm bệnh nhiều hơn là nhiễm bệnh ở nhà.
Thì tôi cho rằng.
Cái việc cho các cháu học cả ngày.
Là rất là đúng.
Và chúng ta, tôi vẫn nói là chúng ta cũng.
Chuyển sang cái kiểm soát rủi ro.
Nếu có ca nhiễm.
Thì chúng ta thực hiện các cái biện pháp xử lý.
Có ca nhiễm đó.
Thế còn lại thì ở đây chúng tôi cũng muốn nói rằng là.
Hiện nay nếu như mà cái bố trí.
Các cháu học một buổi rất phiền phức.
Cho cái việc mà đưa đón học sinh.
Rồi sắp xếp công việc của cha mẹ.
Và phân tích tất cả những yếu tố.
Giữa rủi ro, những yếu tố thuận lợi.
Thì tôi cho rằng là.
Cần cho các cháu đi học càng ngày tốt hơn.
Rõ ràng là bên cạnh cái việc là cha mẹ.
Khó sắp xếp trong cái việc đưa đón con.
Thì chúng ta cũng nhìn thấy một vấn đề.
Là những cái em bé.
Ở độ tuổi mầm non hay là tiểu học.
Thì rất cần là có cái sự chăm sóc.
Và ở trường cả ngày.
Vậy thì theo ông ở những cái vùng nào?
Hay là ở cấp độ dịch như thế nào để chúng ta có thể.
Để cho các em có thể học cả ngày ở trường.
Và nhà trường thì phải đảm bảo những cái điều kiện như thế nào ạ?
Biết rằng là Bộ Y tế.
Đã có cái hướng dẫn.
Về cái phân cấp.
Lại mức độ dịch.
Thế và so sánh với trước kia.
Thì nó đã có cái khác trước.
Và đặc biệt là cái việc.
Mà áp dụng.
Phân cấp độ dịch trước kia chúng ta.
Nhiều khi là chưa chuẩn.
Chúng ta quá lạm dụng về cái việc.
Xác định những cái F1.
Thế thì ở đây chúng tôi muốn nói rằng là.
Chúng ta cần phải làm cho chính xác.
Đánh giá cấp độ dịch để xác định rủi ro.
Và có cái đáp ứng hợp lý.
Tránh cái việc đánh giá cái rủi ro.
Cái nguy cơ không đúng.
Chúng ta không.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch.
Thì chúng ta không phòng được dịch.
Nhưng mà chúng ta đánh giá cái việc.
Mà nó thái quá.
Thì dẫn tới chúng ta.
Cái việc mà phản ứng cũng thái quá.
Dẫn tới rất ảnh hưởng.
Tới cái việc mà cho các cháu nghỉ học.
Cho các cháu.
Không được đến trường thì nó sẽ bị gián đoạn.
Nên là cái việc đánh giá.
Bao nhiêu càng tốt và Bộ Y tế cũng chỉ đạo như thế.
Nghĩa là làm sao không vì một vài gia đình.
Mà bắt cả phường nghỉ học.
Và đặc biệt là tôi muốn nói rằng là.
Không vì một vài học sinh.
Mà bắt cả trường nghỉ học.
Không vì một lớp bắt cả trường nghỉ học.
Để các cháu bị gián đoạn.
Và ở đây cũng có cái việc mà đánh giá.
Thế nào là F1.
Thế nào là tiếp xúc gần, vân vân.
Thế nào là các cháu có nguy cơ bị nhiễm bệnh.
Phải rất chính xác.
Bởi vì là hiện nay là chúng ta có rất nhiều.
Cái năng lực về năng lực không những về điều tra truy vết.
Không những năng lực về điều tra dịch tễ.
Mà còn cả những năng lực về xét nghiệm, vân vân.
Thì chúng ta dựa vào các cái cơ sở.
Phối hợp giữa nhà trường.
Cơ sở y tế và cha mẹ học sinh.
Để làm sao chúng ta xác định.
Làm sao giảm đến mức thấp nhất.
Là các cháu bị nghỉ học.
Và gây nên gián đoạn.
Chúng ta đang lựa chọn là thích ứng linh hoạt và an toàn với dịch bệnh.
Tuy nhiên thì.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì từ Tết đến giờ.
Thì cũng đã có những cái trường hợp.
Mà học sinh hay là.
Kể cả giáo viên cũng bị nhiễm bệnh.
Vậy thì ông nhận định sao về cái tình hình này?
Cũng như là chúng ta cần phải có.
Một cái sự sàng lọc như thế nào?
Để thu hẹp nhất.
Vừa đảm bảo được là ưu tiên cái yếu tố sức khỏe.
Của giáo viên cũng như là học sinh lên hàng đầu.
Nhưng mà chúng ta cũng vẫn vừa phải đảm bảo được.
Cái việc học và dạy ạ.
Tôi cũng có theo dõi.
Thì vừa qua có nhiều những địa phương.
Người ta làm rất chuẩn.
Khi mà có dịch xảy ra người ta bình tĩnh.
Phối hợp giữa y tế với nhà trường.
Với cha mẹ học sinh để giải quyết.
Và người ta cho những cái trường hợp nào.
Cần phải cách ly ở nhà.
Cần phải nghỉ học nó rất là tốt.
Nhưng cũng có địa phương là vì thế là.
Là cho tất cả nhà trường nghỉ học.
Thế thì ở đây chúng tôi nghĩ rằng là.
Xoay quanh cái vấn đề là.
Cho nghỉ thế nào là hợp lý.
Thì chúng ta phải đánh giá F1 như thế nào là chính xác.
Tôi vẫn nói là virus nó không bay từ nhà kia.
Virus nó không bay được từ lớp nọ sang lớp kia.
Chỉ có là tiếp xúc gần.
Thì Bộ Y tế đã có hướng dẫn đánh giá F1 là.
Ví dụ như tiếp xúc gần mà khi đeo khẩu trang.
Và không đeo khẩu trang như thế nào.
Trong vòng kín hay không trong vòng kín như thế nào.
Thế rồi vấn đề rằng là.
F1 đấy mà có tiếp xúc gần hay không.
Tiếp xúc gần với nào, vân vân.
Rồi thời gian tiếp xúc dưới 15 phút, trên 15 phút.
Tôi nghĩ rằng là nhà trường và y tế.
Cần phải có cái biện pháp.
Làm sao là đánh giá rất đúng.
Cái việc mà các cháu nào là F0.
Các cháu nào F1.
Và để bắt các cháu nào phải nghỉ học.
Cách ly tại nhà.
Còn cháu nào vẫn không nghỉ học.
Và làm sao là tôn trọng yếu tố điều tra dịch tễ.
Cũng thông cảm với nhà trường là không làm được đúng.
Nhưng mà chúng ta kết hợp với y tế của địa phương.
Để chúng ta điều tra dịch tễ đúng.
Là nguy cơ dịch đến đâu.
Chúng ta đáp ứng đến đó.
Và ở đây.
Chúng ta đáp ứng là.
Không để các cháu nghỉ học.
Mà không có.
Khi mà không có nguy cơ bị nhiễm bệnh.
Và làm sao ấy.
Là chúng ta tăng từ cái việc mà cấm đoán.
Chuyển sang cái việc mà kiểm soát rủi ro.
Để các cháu vẫn đi học.
Và tôi muốn nói lại là các bà mẹ.
Cần có một cái tâm lý.
Là tâm lý là gì?
Xác định rằng con mình đi học có thể là bị f0.
Nhưng tôi vẫn nói rằng các cháu.
Phần lớn là tiêm vắc xin.
Và kể cả những trẻ nhỏ vừa qua.
chúng ta giúp kinh nghiệm thử tiện là mắc rất nhẹ
Mắc nó rất nhẹ.
Nên là chúng ta cần phải xác định rõ.
Và để cho con em mình đến trường.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Có thể thấy rằng là việc đưa trẻ em.
Quay trở lại trường học là một quyết tâm rất lớn.
Của chính phủ, của ngành y tế.
Cũng như là của ngành giáo dục.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng điều quan trọng hơn cả.
Đó cũng chính là cái sự đồng thuận.
Chung sức đồng lòng của các bậc phụ huynh.
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn.
Thực hiện kế hoạch kiểm tra mở cửa trường học.
Ngày 14 tháng 2.
Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn dẫn đầu đoàn công tác.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Kiểm tra hoạt động dạy và học trực tiếp.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong các cơ sở giáo dục.
Tại đây, Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn đề nghị.
Với những trường có đủ điều kiện bán trú.
Nên tổ chức cho học sinh học bán trú.
Đồng chí khẳng định.
Các phụ huynh đã đi làm.
Đường phố đi lại bình thường.
Nên học sinh dù đã tiêm vaccine hay chưa tiêm.
Đều cần phải đến trường.
Các trường cần làm sao vừa đảm bảo.
Việc dạy học của các cháu.
Vừa thuận lợi cho chăm sóc đưa đón của phụ huynh.
Tạo điều kiện cho cha mẹ học sinh yên tâm trong công việc.
Từ đó tạo thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội.
Vâng, như vậy là Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Y tế và các chuyên gia đều chung quan điểm.
Là có thể tổ chức bán trú cho học sinh.
Trong tình hình hiện nay.
Và vẫn có các biện pháp để đảm bảo an toàn cho trẻ.
Và đây còn là cơ sở để các địa phương đưa ra quyết định.
Có tổ chức bán trú khi mà trẻ đi học trở lại hay là không?
Trong một diễn biến liên quan.
Mới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đề nghị Pfizer.
Thúc đẩy càng sớm càng tốt.
Việc cung ứng cho Việt Nam 22 triệu liều vaccine.
Cho trẻ em từ 5 đến 12 tuổi.
Ngay trong những ngày tới.
Cố gắng để có thể hoàn thành hợp đồng cung cấp trong tháng 4.
Điều này sẽ giúp cho trẻ em yên tâm và an toàn hơn khi đến trường.
Và tiếp theo sẽ là những chính sách mới.
Trong đó đáng chú ý đó là thông tin mở cửa trở lại hoạt động du lịch.
trong điều kiện bình thường mới từ ngày mười năm tháng ba
Theo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 của Bộ Y tế.
Các F0 điều trị tại nhà sẽ được dỡ bỏ cách ly.
Khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Thay vì 10 ngày như trước.
Và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính.
Với virus SARS-CoV-2.
Trong trường hợp sau 7 ngày kết quả xét nghiệm còn dương tính.
Thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine.
Và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine.
Theo thống kê của Bộ Y tế.
trong ngày mười tháng ba

Ca mắc covid 19 trên cả nước tiếp tục xu hướng tăng nhanh.
Và liên tục vượt mức của 24 giờ trước đó.
Tăng gần 3 ca.
mười trên mười một địa phương
Có số ca mắc covid mười chín trên 1.000 trường hợp.
Đều thuộc miền Bắc trừ Nghệ An.
Trong đó Hà Nội là địa phương dẫn đầu cả nước.
Về số người nhiễm covid mười chín.
Thời gian tới, việc thành phố mở cửa trở lại.
Một số dịch vụ ngành nghề như vận tải, du lịch, giao thương quốc tế.
Có thể dẫn đến nguy cơ biến chủng Omicron xâm nhập mạnh.
Vì thế Bộ Y tế yêu cầu các địa phương.
Cần theo dõi áp dụng biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Để đảm bảo việc phục hồi phát triển kinh tế và an ninh y tế.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Tại Quảng Nam vào sáng ngày 17 tháng 2.
Lực lượng chức năng cùng người dân xã Tam Hải.
Đã phát hiện thi thể của bé gái 5 tuổi.
Bị cha ném xuống sông Trường Giang.
Thi thể của bé gái được phát hiện gần vị trí gặp nạn.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 16 tháng 2.
Trần Văn Viên, chú xã Tam Hải.
Đã xảy ra mâu thuẫn với vợ.
Sau đó Viên đã cõng con gái 5 tuổi của mình.
Ném xuống sông Trường Giang.
Toàn bộ vụ việc được camera an ninh ghi lại.
Hiện Viên đang bị tạm giữ để điều tra.
Thi thể nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Vụ việc đang được cơ quan công an.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Với tội danh tổ chức đánh bạc.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Ra quyết định khởi tố bị can.
Và tạm giam 3 tháng để điều tra xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Là Lê Văn Út, Nguyễn Văn Vũ và Nguyễn Công Lý.
Trước đó vào ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ.
Phối hợp với công an huyện Phong Điền.
Bắt giữ 12 đối tượng.
Đang đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một khu đất trống thuộc ấp Tân Bình.
Xã Giai Xuân, huyện Phong Điền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ.
Bốn con gà trống đá, bốn cặp cửa sắt.
Hơn 30 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận Lê Văn Út và Nguyễn Văn Vũ.
Đã trực tiếp thuê địa điểm.
Và hẹn các chủ đá gà để tổ chức đá gà.
Số tiền ăn thua mỗi độ đá gà.
Từ 10 triệu đến 40 triệu đồng.
Út và Vũ sẽ thu tiền sâu.

Trên tổng số tiền mà các chủ cá cược.
Trong lúc đá.
Riêng đối tượng Nguyễn Công Lý có nhiệm vụ canh đường.
Sắp xếp xe các chủ đá gà.
và được chi 200.000 mỗi ngày.
Năm 2019, đối tượng Nguyễn Văn Vũ.
Bị Tòa án nhân dân huyện Phong Điền.
Xử phạt 30 triệu đồng về tội đánh bạc.
Tại thời điểm vi phạm.
Đối tượng vẫn chưa được xóa án tích.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Tuyên phạt bị cáo Phạm Quốc Tuấn.
Tám năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phạm Duy Thiệu cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Một năm tù, 1 năm 6 tháng tù.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng.
Do muốn có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Nên trong thời gian từ ngày 25 tháng 7.
Đến ngày 20 tháng 8 năm 2021.
Tuấn đã bán ba lần ma túy.
Và chín.
Viên thuốc lắc cho Triệu.
Ngoài ra Tuấn đã nhiều lần bán ma túy.
Cho người nghiện trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đến ngày 20 tháng 8 năm 2021.
Tại đường vào trung tâm núi Cúi.
Huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Khi Tuấn bán ma túy cho Thiệu.
Thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Tuấn.
Tại xã Phú Cường, huyện Định Quán.
Lực lượng chức năng đã thu giữ của Tuấn.
hơn một trăm linh gram ma túy các loại